Còn tại Hà Nội, Liên minh phòng chống các bệnh không lây nhiễm Việt Nam phối hợp với Vụ Pháp chế Bộ Y tế và tổ chức HealthBridge Canada tại Việt Nam đã tổ chức hội thảo góp ý luật phòng chống tác hại rượu bia.
Theo khuyến cáo đưa ra tại hội thảo, chỉ trong 5 năm 2011-2015, mức tiêu thụ rượu bia bình quân đầu người ở Việt Nam từ 15 tuổi trở lên tăng gấp đôi từ 3,8 lít một người lên 6,6 lít một người.
Rượu bia có liên quan tới nhiều vụ tai nạn giao thông và nhiều vụ gây rối trật tự xã hội, bạo lực gia đình, mặc dù chính phủ cũng đã ban hành nhiều chính sách, giải pháp để hạn chế tác hại của tình trạng lạm dụng rượu bia.
Song, việc triển khai còn chậm và thiếu hành lang pháp lý.
Theo dự thảo luật phòng chống tác hại rượu bia do Vụ Pháp chế, Bộ Y tế soạn thảo, không được bán rượu bia tại các cơ sở y tế, cơ sở giáo dục, cơ sở chăm sóc, nuôi dưỡng, vui chơi giải trí dành cho trẻ em, nơi làm việc của các cơ quan tổ chức, không được sử dụng lao động dưới 18 tuổi trực tiếp làm công việc sản xuất, kinh doanh rượu bia.